Tổ công tác đã bắt quả tang đối tượng Vừ Hải Thọ sinh năm 1985, trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường là 5 bánh heroin cùng nhiều tăng vật.
Qua khai thác nhanh, tổ công tác đã xác định được đối tượng còn lại đi cùng Thọ là Giàng A Sẻ, sinh năm 1984, trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác đã tiếp tục triển khai lực lượng truy bắt.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận đã mua ma túy từ Myanmar về Việt Nam để bán.
Với giá 160 triệu đồng một bánh.
Đoàn kiểm tra liên ngành thuộc Ủy ban nhân dân phường Phạm Ngũ Lão, quận 1.
Tiếp tục ra quân kiểm tra xử lý các điểm kinh doanh bóng cười tại phố Tây Phạm Ngũ Lão.
Phát hiện các quán bar, nhà hàng vẫn kinh doanh mặt hàng cấm này.
Sau hơn 3 tiếng đồng hồ kiểm tra các quán bar, nhà hàng, quán cà phê tại phố Tây.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 14 bình khí N2O có trọng lượng từ 20 kg khí đến 50 kg khí.
Và được biết một bình khí N2O loại 20 kg có thể bơm được 200 quả bóng cười.
Và được bán với giá từ 80 đến 150 nghìn đồng một quả.
Do lợi nhuận cao nên dù bị kiểm tra, bị xử phạt hành chính.
Nhưng các cơ sở kinh doanh dịch vụ ở đây vẫn lén lút bán.
Trước đó vào ngày 25 tháng 2, Bộ Y tế đã có văn bản gửi các địa phương khuyến cáo.
Khí cười là nhóm chất gây nghiện thuộc nhóm gây ảo giác có xu hướng tăng liều.
Người dùng có thể bị phụ thuộc tương tự heroin.
Vào sáng ngày hôm nay tại khu núi Kim Thái, phường An Tây, thành phố Huế.
Đã xảy ra một vụ cháy rừng gây thiệt hại lớn về diện tích rừng trồng của công ty lâm nghiệp Tiền Phong.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an Thừa Thiên Huế.
Đã nhanh chóng huy động hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ và phương tiện.
Phối hợp với các đơn vị chức năng khống chế hoàn toàn đám cháy.
Ngay khi nhận được thông tin, hơn 100 lượt phương tiện cùng hơn 350 cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Huế.
Cảnh sát cơ động phối hợp với các lực lượng chức năng và nhân dân nhanh chóng có mặt dập lửa.
Cho đến khoảng 15 giờ cùng ngày, vụ cháy đã hoàn toàn được khống chế.
Kịp thời ngăn chặn không để cháy rộng cháy lan ra 60 hộ dân ở xung quanh.
Và ngôi chùa nhiều năm tuổi Thiền Tôn.
Hiện lực lượng chức năng đang vào cuộc điều tra làm rõ nguyên nhân.
Và thống kê thiệt hại do các vụ cháy gây ra.
Theo thông tin ban đầu, nghi vấn của vụ cháy rừng là do người dân đi thăm mộ đốt nhang gây nên.
Hàng chục công nhân đang làm việc phải bỏ chạy ra ngoài vì xảy ra cháy lớn tại xưởng sản xuất mút xốp.
Vụ hỏa hoạn xảy ra tại một công ty chuyên sản xuất mút xốp nệm ở thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Khiến cho hàng nghìn mét vuông nhà xưởng bị cháy rụi.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 13 h ngày hôm nay.
Tại một công ty chuyên sản xuất mút xốp nệm ở khu phố 7 phường Uyên Hưng, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Do nhà xưởng có chứa nhiều nguyên liệu là mút xốp cho nên ngọn lửa nhanh chóng lan rộng khắp nhà xưởng.
Hàng chục công nhân của công ty nhanh chóng phải sơ tán ra ngoài.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương.
Đã điều động hàng chục phương tiện và cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Ghi nhận tại hiện trường, nhà xưởng rộng hàng nghìn mét vuông đã bị cháy đổ sụp, nhiều tài sản bị hư hỏng.
Do hiện trường vụ cháy nằm ngay cạnh cây xăng cho nên lực lượng chữa cháy phải huy động xe chữa cháy tập trung.
Ở khu vực này, phun nước xung quanh cây xăng đề phòng cháy lan.
Và hiện lực lượng công an đang điều tra nguyên nhân, thống kê thiệt hại của vụ hỏa hoạn.
Cho đến 11 giờ sáng ngày hôm nay thì vụ cháy rừng trên núi Phước Tường.
Giáp danh quận Cẩm Lệ, quận Liên Chiểu và huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã cơ bản được dập tắt hoàn toàn.
Nguyên nhân của vụ cháy ban đầu có thể là do nắng nóng kéo dài khiến cho lớp thực bì trong rừng bốc cháy.
Vào tối ngày hôm qua, người dân đã phát hiện đám cháy trên núi Phước Tường nên đã báo với cơ quan chức năng.
Cho đến 21 h 30 phút cùng ngày, hàng trăm người nỗ lực tham gia chữa cháy rừng.
Khu vực cháy ở độ cao khoảng 100 mét, lửa cháy lan lên đỉnh núi, đường lên rất khó khăn.
Thời tiết Đà Nẵng hiện đang hanh khô kết hợp với gió mạnh khiến cho đám cháy nhanh chóng bùng phát lan rộng.
Khu vực bị cháy chủ yếu là cây bạch đàn, cây bụi.
Theo ước tính ban đầu, diện tích rừng bị cháy lên đến hàng chục hectare.
Các lực lượng chức năng vẫn đang túc trực tại hiện trường, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20 h của truyền hình Công an Nhân dân.